Ngày 13 tháng 8, Bộ Y tế đã cử thêm 3 chuyên gia đầu ngành vào miền Trung để phối hợp cùng các chuyên gia đã có mặt tại khu vực này.
Tiếp tục nâng cao năng lực điều trị cho bệnh nhân COVID-19, đặc biệt là bệnh nhân nặng.
Ba chuyên gia đầu ngành gồm giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, tổ trưởng tổ hội chẩn điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, Chủ tịch Hội đồng chuyên môn, nguyên Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.